Trong thời kỳ hiện đại ngày nay, các nhà văn, nhà thơ vẫn liên tục cho ra đời nhiều tác phẩm có ý nghĩa.
Nhưng có lẽ người trẻ không còn quá hứng thú với những tác phẩm thơ văn truyền thống.
Cần thay đổi cách tiếp cận để các bạn quay lại đọc, nghiên cứu về các tác phẩm văn thơ.
Chính là mong muốn của những người có nhiều năm gắn bó với văn thơ truyền thống.
Đây là buổi ra mắt hai tập thơ của nhà thơ Lê Tiến Vượng.
Những tác phẩm mộc mạc, nội dung gần gũi với đời sống đại đa số người dân.
Và cũng phản ánh được nhiều vấn đề thời sự đã được tác giả khéo léo đưa vào thơ.
Tại buổi ra mắt thơ, khán giả hầu hết là những nhà thơ kỳ cựu, chỉ thấp thoáng một vài gương mặt trẻ.
Đây là một thực tế cho thấy văn thơ truyền thống đã không thu hút sự quan tâm của các bạn trẻ.
Đây không phải là lỗi của các bạn trẻ mà do nhiều yếu tố tác động từ thực tiễn.
Tượng trẻ con nó chán học văn, nó chán học địa, nó chán học sử, tóm lại là chán học khoa học xã hội.
Chứ toán lý hóa nó cũng không chán.
Như vậy không phải do nó lười, mà có lẽ thứ nhất là xem chương trình mình đã lấy được cái tinh hoa để dạy chưa.
Hay mình lấy những thứ chưa phải là cái sản phẩm để cho người ta thu hút.
Hai nữa là những người dạy. Tôi biết có thầy giáo, cô giáo dạy văn cho đến hôm nay cũng vẫn không yêu nghề dạy học, nhất là dạy văn.
Có gọi là toàn cầu hóa mà bây giờ thế giới mạng, thế giới ảo hiện nay nó tràn ngập.
Và các bạn trẻ hiện nay là không được chuẩn bị, không được dạy.
Dạng kỹ năng, cho nên là bị cuốn vào đó rất một cách rất là bị cuồng mê.
Và chúng ta biết cái hiện tượng khá bảnh rồi là những hiện tượng về công tuyền là một thứ lệch chuẩn mà đáng báo động bởi hàng triệu like.
Trong khi những bài thơ hay, những cái văn nghệ sĩ nổi tiếng, những người mà là thức tỉnh rồi, những nhà văn hóa, những nhà khoa học của chúng ta thì bị các bạn đang lơ là.
Để giới trẻ tìm về với văn thơ truyền thống cần nhiều biện pháp, giải pháp.
Tuy nhiên, thay đổi cách giảng dạy từ nhà trường, thay đổi cách tiếp cận của giới trẻ với văn thơ.
Là việc cần phải làm ngay.
Muốn cho bạn đọc trẻ yêu văn học nói chung, theo tôi trước hết chúng ta phải cải cách cái cách biên soạn các cái tài liệu, các tác phẩm dạy trong nhà trường.
Đồng thời phải nâng cái trình độ, cái say mê của các giáo viên khi dạy văn học.
Văn học nghệ thuật truyền thống nói chung, văn thơ nói riêng vẫn có sức sống mãnh liệt trong xã hội hiện đại.
Thế hệ trẻ tìm hiểu, nghiên cứu văn thơ sẽ là yếu tố quyết định sự phát triển.
Cũng như bảo tồn, gìn giữ giá trị văn học nghệ thuật truyền thống.